Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt ba đối tượng trong nhóm khoảng 20 thanh niên dùng hung khí.
Gây mất an ninh trật tự trên đường Đặng Văn Trơn vào rạng sáng cùng ngày.
Khoảng giờ 30 phút ngày 26 tháng 9, nhóm thanh niên này đi xe máy mang theo mã tấu, dao tự chế, la hét.
Làm mất an ninh trật tự trên đường Đặng Văn Trơn, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Cùng lúc này, lực lượng công an và dân phòng đang tuần tra phát hiện nên đã tiến hành ngăn chặn.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng này đã có những hành vi chống trả quá khích, phá xe máy của lực lượng dân phòng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, Công an tp Biên Hòa đã huy động hàng chục cảnh sát hình sự chia thành nhiều tổ.
Truy bắt các đối tượng. Hiện lực lượng công an đang truy bắt các đối tượng còn lại tham gia vụ việc.